Thời điểm miền Bắc bước vào giai đoạn chuyển mùa như hiện nay cũng là lúc nhiều dịch bệnh có nguy cơ bùng phát lây lan trên diện rộng.
Năm 2017, Việt Nam không ghi nhận bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và mới nổi xâm nhập.
Nhưng các dịch bệnh lưu hành lâu nay như sốt xuất huyết, sởi, ho gà, thủy đậu, cúm mùa vẫn diễn biến phức tạp.
Và trong thời điểm thời tiết như hiện nay, nếu không có biện pháp phòng tránh tích cực thì nguy cơ bùng phát của nhiều dịch bệnh là rất cao.
Nhập viện trong tình trạng sốt cao, khó thở.
Thế nhưng qua 16 ngày điều trị, sức khỏe của em bé 7 tháng tuổi này không có chuyển biến tích cực, mắc thêm bệnh tiêu chảy cấp.
Chỉ khi đến khám tại Bệnh viện Nhi Trung ương, bé mới được phát hiện là mắc viêm phổi nặng. Cháu thì cháu bị viêm tiểu phế quản, thì cho đi bệnh viện Việt Trì khám chữa, thì chữa ở đấy thì bị viêm phổi và bị virus rota, rồi bị sốt nên bị viêm họng, thì là chữa ở Việt Trì là 16 ngày không khỏi, thì hôm nay các bác sĩ ở trên Việt Trì là chuyển cháu xuống về dưới này. Còn theo
Theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương, trung bình mỗi ngày có gần 2.000 trẻ em tới khám, điều trị.
Tuy chưa tăng đột biến, song nếu chỉ tính riêng những trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan đến thời tiết như viêm đường hô hấp, viêm phế quản, viêm phổi thì lượng bệnh nhi khám có xu hướng tăng nhanh.